Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã tổ chức kỷ niệm 38 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Trao tặng giải thưởng Nhà giáo Đà Nẵng tiêu biểu và tuyên dương khen thưởng năm học 2015.
Năm học 2019-2020 diễn ra trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp kéo dài.
Nhưng ngành giáo dục Đà Nẵng đã nỗ lực đổi mới sáng tạo trong dạy và học gắn với các cuộc vận động của ngành.
Nhờ đó đã đạt được những kết quả tích cực, hoạt động sáng kiến năm qua của ngành được thành phố đánh giá xếp loại xuất sắc.
Nhờ đó tỷ lệ giáo viên mầm non đạt chuẩn 52%, tiểu học hơn 87%, trung học cơ sở hơn 92% và trung học phổ thông đạt 100%.
Dịp này có ba nhà giáo được đề nghị xét tặng nhà giáo ưu tú lần thứ 15.
ba tập thể được tặng cơ thi đua của chính phủ năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín